Bằng tiếng Anh, vừa rèn luyện được cái skill nghe nói của mình. Ở một số học viện, trường quân đội, phong trào nghiên cứu khoa học để cải tiến, nâng cao chất lượng dạy và học ngoại ngữ được các bộ môn ngoại ngữ triển khai với nhiều công trình nghiên cứu chất lượng, hiệu quả đã được áp dụng vào thực tế.
Mỗi ngày, mỗi giờ lên lớp, dù là ở giảng đường chuyên dụng của các khoa ngoại ngữ hay tại trung tâm công nghệ thông tin ngoại ngữ, giờ học tiếng Anh đều được tổ chức với nhiều phương pháp học tập tích cực, thân thiện và hấp dẫn thông qua các tình huống, những chủ đề giao tiếp rất đời thường.
Đây là một giờ tiếng Anh tại trường Sĩ quan Thông tin, đơn vị đang tích cực chuẩn bị mọi nguồn lực cho việc xây dựng công viên phần mềm quân đội, mà tiêu chuẩn ngoại ngữ là tất yếu.